Thưa quý vị, được coi là cửa ngõ của vùng Tây Nam Bộ, Tiền Giang là địa phương có đóng vai trò quan trọng trong việc phòng chống dịch.
Khi mà tình hình bùng phát dịch Covid-19 tại thành phố Hồ Chí Minh đang diễn biến phức tạp.
Trước tình hình Covid-19 diễn biến phức tạp, thực hiện chỉ đạo của Ủy ban Nhân dân tỉnh Tiền Giang, các huyện Tân Phước, Châu Thành, Chợ Gạo và thị xã Gò Công.
Đã triển khai phương án thành lập 4 chốt kiểm soát phòng chống dịch Covid-19, gồm chốt cầu Tân Hương, trạm thu phí Thân Cửu Nghĩa, đường tỉnh 879C và cầu Mỹ Lợi.
Ghi nhận tại chốt kiểm soát phòng chống dịch tại cầu Mỹ Lợi, thị xã Gò Công, 16 thành viên gồm y tế, công an, thanh tra giao thông, quản lý thị trường, quân sự do công an làm tổ trưởng.
Tổ chia làm 2 ca hoạt động 24 trên 24 và bắt đầu hoạt động từ ngày 1 tháng 6.
Các lực lượng phối hợp thực hiện công tác kiểm tra, kiểm soát, điều tra dịch tễ đối với các trường hợp di chuyển vào địa bàn, đặc biệt là những người đến và trở về từ vùng có dịch.